Với tinh thần tiếp tục đổi mới toàn diện và đồng bộ, nhân dân cả nước tin tưởng Đại hội 12 sẽ đưa ra những quyết định, quyết sách đúng đắn và bầu Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 đưa đất nước ngày càng phát triển.
Ngày đầu tiên của tuần nghị sự trong Đại hội 12, hơn 1.500 đại biểu đã nghe báo cáo của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 về các văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Đây là báo cáo quan trọng với những tư tưởng và nội dung cốt lõi trong văn kiện trình đại hội.
Là người theo dõi thường xuyên các kỳ đại hội, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc đánh giá, nội dung văn kiện Đại hội 12 đã tiếp thu, bổ sung và hoàn thiện các ý kiến đóng góp, từ đó tổng kết những vấn đề cả về lý luận và thực tiễn của đất nước trong 5 năm qua. Kỳ này theo tôi ở trong báo cáo chính trị cũng tiếp tục, vẫn là tiếp tục cái làm rõ những vấn đề lý luận. Mà trong làm rõ những vấn đề lý luận thì đặc biệt ở đây.
Tức là cái lý luận về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam mà trước đây các đại hội đã tổng kết và cái cương lĩnh bổ sung phát triển ở đại hội 11 cũng đã hoàn tất một bước.
Thì kỳ này ta tiếp tục tổng kết để làm rõ được những cái nhận thức về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Năm năm thực hiện nghị quyết Đại hội 11 và 30 năm thực hiện công cuộc đổi mới, với những thành tựu quan trọng đạt được trên tất cả các lĩnh vực.
Kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, ngoại giao và an ninh quốc phòng.
Đất nước ta đã vững bước trên con đường đổi mới, từng bước làm thay đổi diện mạo đất nước, nâng cao đời sống nhân dân, khẳng định đường lối của Đảng là đúng đắn, sáng tạo.
Một trong những dấu ấn mạnh mẽ của Đại hội 11 đó chính là phát huy dân chủ ngày càng sâu rộng trên tất cả các mặt công tác và đặc biệt là dân chủ trong vấn đề nhân sự đưa ra tại Đại hội 12 đã nhận được sự đánh giá cao của nhân dân cả nước.
Làm của chúng ta thời này trong thời gian vừa.
Qua khá bài bản so với nhiều đại hội trước.
Vì vậy mình tin rằng sẽ có một đội ngũ lãnh đạo thực sự mà đáp ứng được cái mong mỏi của các tầng lớp nhân dân.
Đó là trong những con người hết lòng vì dân, vì nước.
Có mong một điều là cái tập thể phải thật sự dân chủ, thật sự thẳng thắn với nhau, đoàn kết nhất trí.
Tập thể của Ban Chấp hành, tập thể của Bộ Chính trị, rồi tới đây là tập thể của 1.000 đại biểu dự đại hội.
Phải chịu trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân về những kết quả đó.
Tinh thần Đại hội 12 xác định đoàn kết là thành tố quan trọng nhất.
Bởi bắt nguồn đường lối sáng suốt của Đảng sẽ phát huy đại đoàn kết toàn dân tộc.
Sức mạnh của nhân dân, của đại đoàn kết sẽ là mạch nguồn cho dân chủ, cho kỷ cương đất nước.
Là tiền đề để đất nước tiếp tục đổi mới và phát triển mạnh mẽ.

Và Đảng ta đã rút ra bài học vì đoàn kết toàn dân tộc nó quan trọng lắm. 91 triệu dân Việt Nam đoàn kết xung quanh Đảng Việt Nam, đoàn kết với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài, rồi đoàn kết nói chung toàn bộ dân tộc, toàn bộ xã hội là cái yếu tố rất quan trọng. Còn dân chủ là động lực, là mục tiêu. Vì Bác bảo thế này: đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Tức là sức mạnh của chúng ta chính là sức mạnh của dân.
Có dân là có tất cả.
Thành ra tôi thì tôi quan tâm nhất đến cái đại đoàn kết.
Mà đại đoàn kết đây không phải của dân, chỉ ở trong dân.
Đại đoàn kết trong Đảng, đại đoàn kết trong dân.
Và đại đoàn kết các lực lượng trong hệ thống chính trị.
Đại hội 12 của Đảng có ý nghĩa.
Rất trọng đại, đại hội sẽ định hướng con đường đổi mới 5 năm tiếp theo của đất nước.
Dưới sự lãnh đạo của ban chấp hành nhiệm kỳ mới.
Để Đảng tiếp bước vững chắc, xây dựng đất nước ngày càng đạt được nhiều thắng lợi mới.
Ngay sau phiên khai mạc Đại hội Đảng vào sáng qua 21 tháng 1.
Nhiều đại biểu đã bày tỏ niềm tin vào những quyết sách về công cuộc phát triển đất nước tại đại hội.
Đồng chí Nguyễn Bắc Son, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, đại biểu Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Báo cáo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề cập toàn diện nhiều vấn đề lớn của đất nước.
Nêu lên nhiều thành công, những thách thức cũng như đưa ra nhiều yêu cầu.
Nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới.
Báo cáo đề cập tới việc tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng.
Nhấn mạnh sự kiên trì, kiên quyết thực hiện ba nội dung trọng tâm mà nghị quyết Trung ương 4 đề ra.
Đại biểu Nguyễn Bắc Son tin rằng nội dung này sẽ được Đại hội thảo luận.
Đưa ra những quyết sách phù hợp để thời gian tới công tác xây dựng Đảng sẽ được tiếp tục triển khai hiệu quả.
Phát huy được mặt tích cực, khắc phục những điều còn hạn chế, làm chưa tốt.
Tham dự đại hội lần thứ 12 của Đảng, bà Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng khóa 11.
Bí thư Tỉnh ủy, đại biểu tỉnh Ninh Bình khẳng định, Đại hội 12 với sự chuẩn bị chu đáo.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, Bộ Chính trị, sự tham gia đóng góp hàng triệu ý kiến.
Của đảng viên, của nhân dân trong và ngoài nước trên tinh thần cầu thị, dân chủ.
Tiếp thu tối đa trí tuệ tập thể sẽ tiếp tục mở ra những thời khắc quan trọng của đất nước giai đoạn mới.
Theo ông Hà Sĩ Tiếp, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bắc Ninh.
Mục đích công tác nhân sự tại Đại hội 12 là lựa chọn những đồng chí ưu tú nhất vào Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các vị trí lãnh đạo chủ chốt. Tôi tin.
Công tác nhân sự tại đại hội sẽ thành công.
Ông Nguyễn Đăng Túc, trưởng ban tuyên giáo Tỉnh ủy Bắc Ninh chia sẻ.
Chúng tôi đánh giá rất cao sự kiểm điểm nghiêm túc, trách nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11.
Trong thực hiện vai trò lãnh đạo chỉ đạo của nhiệm kỳ vừa qua.
Nhất là trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Đại biểu cũng bày tỏ mong muốn lớn nhất của mình là đại hội sẽ bầu được Ban Chấp hành Trung ương đoàn kết.
Thống nhất, có trí tuệ, trách nhiệm đối với Đảng, đối với dân tộc.
Từ đó có những quyết sách đúng đắn trong nhiệm kỳ 5 năm tới với những đổi mới đồng bộ.
Đặc biệt là đổi mới kinh tế gắn liền với đổi mới chính trị.
Nhất là về thể chế kinh tế, tăng cường xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Nâng cao chất lượng của cơ quan trong hệ thống chính trị, đáp ứng mong đợi của nhân dân.
Trong vấn đề phát triển kinh tế biển mà đời sống của ngư dân vùng ven biển hải đảo.
Ngày một phát triển, được tiếp thêm niềm tin để ngư dân có động lực bám giữ ngư trường.
Mưu sinh và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Chuẩn bị bước sang nhiệm kỳ mới, ngư dân Quảng Ngãi đang đặt rất nhiều kỳ vọng.
Và niềm tin ở Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 sẽ tiếp tục giúp ngư dân phát triển mạnh.
Và bền vững kinh tế biển.
Trong thời gian qua, Đảng và Nhà nước đã lãnh đạo chỉ đạo.
Ưu tiên hỗ trợ ngư dân về các chính sách phát triển thủy sản.
Điển hình như Nghị định 67 về một số chính sách phát triển thủy sản.
Tập trung đầu tư cảng cá, khu dịch vụ hậu cần nghề cá.
Thành lập các hợp tác xã đánh bắt xa bờ, nghiệp đoàn nghề cá, quỹ hỗ trợ ngư dân.
Nhờ đó ngư dân đã được hưởng lợi và có điều kiện vươn khơi bám biển.
Nhiều ngư dân được hỗ trợ kịp thời về phương tiện để ra khơi đánh bắt.
Riêng năm 2015, sản lượng khai thác thủy sản toàn tỉnh đạt gần 160.000 tấn, tăng hơn 46.000 tấn so với năm 2010, giá trị sản xuất đạt 1.180 tỷ đồng.

Tuy nhiên, trong thời gian tới, việc phát triển kinh tế biển.
Giúp ngư dân giàu lên từ biển cũng đặt ra nhiều khó khăn thách thức.
Đòi hỏi cần có những quyết sách đúng đắn, kịp thời, phù hợp.
Vì vậy, ngư dân Quảng Ngãi đang đặt rất nhiều kỳ vọng và niềm tin.
Và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 sẽ có những đột phá mới.
Trong việc thúc đẩy kinh tế biển, thực sự quan tâm nhiều hơn đến nghề biển của ngư dân.
Bản thân là một đảng viên cũng mong rằng là sẽ có nhiều cái chương trình và chính sách để hỗ trợ cho ngư dân bám biển.
Đưa ra các nghị quyết về chuyên đề về biển.
Nhất là đầu tư cho có cái cơ sở hạ tầng như luồng lạch này, cảng cá này.
Rồi xây dựng cảng để cho tàu thuyền được luồng lạch đi ra biển khai thác được thuận lợi.
Nhiều ngư dân cũng đặt kỳ vọng ở kỳ đại hội lần này.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mới sẽ giúp ngư dân tiếp cận nhanh gọn.
Đối với chính sách hỗ trợ ưu tiên của nhà nước.
Tập trung hiện đại hóa tàu cá, dịch vụ hậu cần, cảng biển. Đại hội Đảng thì cũng yêu cầu nhà nước và các cấp trên là quan tâm cho ngư dân ở vùng biển.
Hỗ trợ vốn và có cái thông tin bộ đàm liên lạc nó khoa học và có cái hầm đá để cho có chất lượng để cho ngư dân là phát triển thêm và để bám biển dài ngày trên biển. Mỗi năm đều có rất nhiều tàu cá và ngư dân hành nghề trên biển.
Gặp thiên tai địch họa.
Trong số đó, rất nhiều ngư dân gặp khó khăn, không có điều kiện ra khơi hành nghề.
Do vậy, ngư dân mong muốn trong thời gian tới nên đặc biệt quan tâm.
Tạo điều kiện trợ lực cho các trường hợp ngư dân gặp khó khăn.
Để có điều kiện tiếp tục vươn khơi.
Hỗ trợ cho nhân dân có lúc bị nạn để làm cho nhân dân là có cái an tâm và một cái nguồn động viên.
Để bà con khắc phục là những khó khăn để mà vươn ra khơi bám biển.
Từ nay đến năm 2000.
Tỉnh Quảng Ngãi xác định phát triển kinh tế biển đảo là một trong các nhiệm vụ trọng tâm.
Do vậy, ngư dân Quảng Ngãi hoàn toàn đặt niềm tin và kỳ vọng.
Ở Ban Chấp hành khóa mới sắp tới sẽ giải quyết và thực hiện thành công.
Những mong muốn của ngư dân trong phát triển kinh tế biển.
Để phấn đấu đến năm 2020 đưa nước ta trở thành một quốc gia mạnh về biển.
Và giàu lên từ biển như mục tiêu trong nghị quyết về chiến lược biển Việt Nam.
Đến năm 2020 mà hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 10.
Đã đề ra, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền và lợi ích quốc gia trên biển đảo.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã điều tra xác minh.
Và phối hợp với công an Trung Quốc giải cứu thành công 8 phụ nữ bị lừa bán sang Trung Quốc.
Những cô gái trẻ may mắn được giải cứu trở về Việt Nam đều sinh năm 1985 đến năm 1995.
Có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Bắc Giang, Thanh Hóa và Cà Mau.
Họ đều là nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Với nhu cầu tìm kiếm việc làm, họ đã bị một số đối tượng lừa gạt đi làm.
Với mức thu nhập cao ở bên Trung Quốc.
Nhẹ dạ cả tin, họ đã bị các đối tượng dễ dàng đưa sang Trung Quốc.
Bán với giá từ 7 vạn đến 8 vạn nhân dân tệ một người.
Cho những người đàn ông nghèo ở các vùng nông thôn của Trung Quốc làm vợ.
Sau khi tiếp nhận, Công an huyện Văn Lãng đã liên hệ với gia đình các nạn nhân.
Để bàn giao trở về nhà.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra để truy bắt các đối tượng mua bán người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Ngọc Phước.
Và Hồ Đắc Vạn để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan công an cung cấp.
Ngọc Phước và chị Nguyễn Thị Bích Trâm, 26 tuổi, có quan hệ tình cảm với nhau.
Sau khi phát hiện chị Trâm đi xe máy của anh Bùi Hữu Phước.
Trú tại quận 11. Ngọc Phước đã mang xe của anh Bùi Hữu Phước về nhà mình để cất giữ.
Rồi cùng Hồ Đắc Vạn đến khách sạn nơi anh Bùi Hữu Phước đang thuê để khống chế.
Đe dọa và cướp toàn bộ tài sản của anh Hữu Phước.
Số tài sản cướp được cả hai đem bán lấy tiền tiêu xài.
Đến ngày 16 tháng 1 thì Phước và Vạn bị công an quận 11 phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Thị Loan.
Sinh năm 1985 về hành vi trộm cắp tài sản, thu giữ 50 triệu đồng và một số tăng vật liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, Loan khai nhận cách đây hơn một tháng có quen biết với anh Phạm Văn Thanh qua mạng Zalo.
Ngày năm tháng 1, anh Thanh rủ Loan vào Hà Tĩnh cùng.
Ngày 7 tháng 1, khi đến thành phố Hà Tĩnh, cả hai vào thuê phòng tại khách sạn Minh Đức nghỉ.
Ba giờ chiều cùng ngày, khi anh Thanh có việc phải ra ngoài.
Loan đã lục túi xách lấy đi 100 triệu đồng tiền mặt, sau đó bắt xe về Hải Phòng lẩn trốn.
Khi về tới phòng kiểm tra tài sản bị mất nên anh Thanh đã đến trình báo cơ quan công an.
Sau một thời gian điều tra, vào ngày 20 tháng 1, Công an thành phố Hà Tĩnh đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phạm Thị Loan.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết vào rạng sáng ngày hôm qua.
Hàng tấn hàng hóa ngoại nhập lậu trị giá hơn 2 tỷ đồng được vận chuyển trên một xe container.
Từ Bình Phước về tp Hồ Chí Minh đã bị bắt giữ.
Toàn bộ số hàng hóa bị bắt giữ gồm kem đánh răng, dầu gội đầu, xà phòng, sữa các loại, nước ngọt.
Bộ đầu đĩa, loa âm ly dùng cho xe ô tô và 250 bộ dụng cụ nấu ăn.
Số hàng hóa trên được vận chuyển trên xe đầu kéo theo rơ móc do tài xế Trương Quang Phúc.
Tuổi điều khiển, chạy hướng từ Bình Phước về thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận là lái xe của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Hoàng Long.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đang trên đường chở số hàng trên từ cửa khẩu Hoa Lư về Bình Phước.
Về cảng Khánh Hội, tp Hồ Chí Minh thì bị bắt.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa nói trên để điều tra làm rõ.
Mới đây, các cơ quan chức năng tại hai tỉnh Nam Định và Quảng Trị đã bắt giữ các vụ vận chuyển pháo trái phép.
Công an huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Hiếu, trú tại huyện Xuân Trường.
Đang có hành vi vận chuyển 25 kg pháo nổ trái phép bằng phương tiện taxi.
Khai nhận với cơ quan công an, Hiếu cho biết đã vận chuyển thuê số pháo trên.
Cho một đối tượng không rõ tên tuổi, địa chỉ với tiền công là 1 triệu đồng.
Tại tỉnh Quảng Trị, trong lúc tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 9.
Lực lượng cảnh sát điều tra và cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Rông.
Đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng đi xe máy mang biển kiểm soát 73H1.
Vận chuyển 25 kg pháo nổ trái phép.
Qua điều tra ban đầu, hai đối tượng khai nhận tên là Lê Văn Việt và Nguyễn Văn Hoàng Sinh.
Đều trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Số pháo được các đối tượng mua từ Lào rồi vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ.
Có thể thấy rằng vào thời điểm giáp Tết, khi nhu cầu mua bán hàng hóa của người dân bắt đầu gia tăng.
Thì các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh hàng giả.
Và vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm cũng diễn ra hết sức phức tạp.
Điều đó khiến cho công tác đấu tranh của các cơ quan chức năng cũng gặp nhiều khó khăn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Để chủ động phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh ngăn chặn kịp thời các hành vi buôn lậu.
Buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng và gian lận thương mại.
Thời gian qua, Công an Thanh Hóa đã phối hợp với các lực lượng hải quan, biên phòng.
Quản lý thị trường chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền từ tỉnh đến cơ sở, tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo, nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước trên lĩnh vực.
Đồng thời tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân đề cao cảnh giác.
Tích cực tham gia phát hiện, tố giác và đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng, gian lận thương mại.
Và các hành vi vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Góp phần bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Lực lượng quản lý thị trường cùng với phối hợp với công an là hai lực lượng nòng cốt.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, trong đó xác định tập trung vào những mặt hàng.
Chủ lực liên quan đến thiết yếu của nhân dân.
Sẽ tổ chức kiểm tra có trọng tâm trọng điểm và xử lý nghiêm minh các vi phạm của các tổ chức cá nhân.
Với chức năng là lực lượng chủ công nòng cốt trên mặt trận đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Hàng giả, hàng cấm và gian lận thương mại, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã có kế hoạch chỉ đạo các lực lượng công an trong tỉnh tập trung triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ, chủ động bám tuyến, bám địa bàn.
Trọng điểm, phối hợp với các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp và các hộ kinh doanh ký cam kết.
Chấp hành nghiêm chỉnh quy định của nhà nước về kinh doanh buôn bán.
Đồng thời tăng cường lực lượng, phương tiện, tổ chức tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Và các loại đồ chơi nguy hiểm, các mặt hàng thiết yếu như lương thực, thực phẩm, rượu bia, bánh kẹo.
Hàng tiêu dùng phục vụ nhân dân trong dịp Tết.
Đặc biệt, năm nay dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Thường trực Ban Chỉ đạo 389 tỉnh.
Nên sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền các cấp cũng mạnh mẽ và đạt được nhiều kết quả tích cực hơn. Ban chỉ đạo của huyện chúng tôi đã thành lập cái đoàn.
Tra liên ngành, tổ chức chỉ đạo kiểm tra các nơi trọng điểm. Thứ hai nữa là triển khai kiểm tra cái chương trình kế hoạch chung với các xã, đặc biệt là các cái đoàn kiểm tra của huyện là tăng cường trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân. Thì bước đầu thì anh em kiểm tra tại các cơ sở thì cũng đã đạt một số kết quả để hướng dẫn công tác tuyên truyền, công tác tăng cường công tác kiểm tra và xử lý những cái vi phạm. Thời gian qua, tình hình buôn lậu, vận chuyển, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Và gian lận thương mại trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa bước đầu đã được kiểm tra, kiểm soát, ngăn chặn hiệu quả.
Chỉ tính từ đầu tháng 12 năm 2015 đến nay, Công an Thanh Hóa đã phối hợp các đơn vị có liên quan.
Phát hiện bắt giữ 42 vụ buôn bán hàng giả, hàng cấm, hàng lậu, gian lận thương mại, trốn thuế, giả nhãn mác sở hữu hàng hóa, tịch thu nhiều hàng hóa và xử lý phạt thu ngân sách nhà nước gần 1 tỷ đồng. Chúng tôi cũng đã có cái sự chỉ đạo phối hợp giữa lực lượng đấu tranh.

Đấu tranh chống buôn lậu, hàng cấm, hàng giả, gian lận thương mại là nhiệm vụ khó khăn, phức tạp.
Do đó, ngoài sự cố gắng của các cấp chính quyền, các ngành chức năng, đòi hỏi phải có sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa.
Của các cơ quan doanh nghiệp, các hộ kinh doanh và nhân dân, góp phần.
Đảm bảo an ninh trật tự và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng cũng như quyền lợi của các đơn vị sản xuất.
Kinh doanh, tuân thủ pháp luật và quy định của nhà nước.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Theo luật bảo hiểm xã hội, kể từ tháng 1 năm 2016, đối với người lao động đi làm việc ở nước ngoài có hợp đồng.
Là phải đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Theo đó, mức đóng hàng tháng vào quỹ hưu trí và tử tuất bằng 22% mức tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Của người lao động trước khi đi làm việc ở nước ngoài.
Đối với lao động đã có quá trình tham gia đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc, bằng 22% của hai lần mức lương cơ sở.
Đối với người lao động chưa tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc hoặc đã tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Nhưng đã hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Người lao động đóng trực tiếp cho cơ quan bảo hiểm xã hội nơi cư trú của người lao động trước khi đi làm việc ở nước ngoài.
Hoặc đóng qua doanh nghiệp, tổ chức sự nghiệp đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Trường hợp người lao động được gia hạn hợp đồng mới ngay tại nước tiếp nhận lao động thì thực hiện đóng theo các phương thức trên.
Hoặc truy nộp cho cơ quan bảo hiểm xã hội khi về nước.
Chỉ còn khoảng 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Đây là thời điểm mà các doanh nghiệp phải hoàn thành kế hoạch sản xuất kinh doanh của năm nên tốc độ hoạt động được đẩy nhanh.
Điều này khiến doanh nghiệp cần thêm một lượng nhân lực phục vụ cho hoạt động.
Tuy nhiên, nghịch lý ở chỗ chỉ tiêu tuyển dụng thì tăng nhưng người tìm việc lại giảm sút đáng kể.
Sau đây là một số ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về tình hình đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đại hội Đảng và bảo vệ Tết Nguyên đán Bính Thân tại hai tỉnh Yên Bái và Thái Nguyên.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2018.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp công tác.
Trong đó tập trung kiểm tra xử lý đối với xe ô tô tải, xe ô tô chở khách.
Đồng thời chủ động phối hợp với các lực lượng khác phát hiện, đấu tranh, xử lý các loại tội phạm.
và các hành vi vi phạm pháp luật trên tuyến giao thông.
Tại Lạng Sơn, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân.
Và các lễ hội xuân năm 2016, bắt đầu từ cuối tháng 12 năm 2015.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các huyện.
Thành phố trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã triển khai nhiều biện pháp cụ thể.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết.
Từ khi triển khai đợt cao điểm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Đã phát hiện, lập biên bản trên 2.100 trường hợp vi phạm. Xong rồi, xong.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2000.
Được xác định là thời gian cao điểm về trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái tiếp tục triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, góp phần ổn định tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Từ đầu tháng 1 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành gần 700 ca tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện, lập biên bản và tiến hành xử lý trên 500 trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Cũng tăng cường công tác tuyên truyền luật giao thông đường bộ đến người dân.
Qua đó đã góp phần làm giảm tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông trên địa bàn thủ đô Hà Nội đang gia tăng đột biến.
Áp lực về giao thông tăng cao, tình trạng ùn tắc giao thông trên các tuyến đường phố.
Đặc biệt là các nút giao thông trọng điểm đang diễn ra hết sức phức tạp.
Với tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội đang khẩn trương triển khai nhiều giải pháp.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, giảm bớt những khó khăn trong đi lại cho người dân.
Đây là một trong những nút giao thông đang phải chịu nhiều áp lực trong những ngày cuối năm này.
Mặc dù không phải giờ cao điểm, nhưng lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn liên tục phải điều tiết giao thông cho các phương tiện qua ngã tư này.
Tuy nhiên, các phương tiện tham gia giao thông vẫn gặp rất nhiều khó khăn do áp lực giao thông tăng cao.
Đông hơn, ùn ứ rất là nhiều, mình đi làm mất nhiều thời gian lắm. Người đi mua bán thì rất nhiều nên là dẫn đến hiện tượng tắc đường thôi.
Các hàng quán thì thường là bày ra vỉa hè nữa nên là dẫn đến tắc đường.
Bình thường mình đi lên đến Kim Mã là mất 20 phút, bây giờ mất 30 phút.
Áp lực giao thông tại đây cũng gia tăng chóng mặt trong những ngày cuối năm.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động luôn túc trực điều tiết giao thông tại đây.
Nhưng do lượng phương tiện quá lớn thì tình trạng ùn tắc và.
Như thế này là không thể tránh khỏi.
Theo dự báo, những ngày giáp Tết sẽ có lượng lớn xe của các tỉnh.
Thành phố khác vào Hà Nội hoặc đi qua thành phố.
Các tuyến đường vành đai, đường hướng tâm sẽ còn tiếp tục phải chịu thêm áp lực.
Từ giờ đến Tết thì lưu lượng phương tiện người và phương tiện tham gia hoạt động trên địa bàn.
Đội cảnh sát giao thông số 6 sẽ tăng đột biến.
Do ở đội cảnh sát số 6 có hai bến xe là bến xe Nam Thăng Long.
Cũng như bến xe Mỹ Đình và các trường đại học.
Nó sẽ gây áp lực không nhỏ lên.
nó sẽ gây áp lực không nhỏ cho hoạt động tham gia thông của người dân
Và trước tình hình đó thì đội cảnh sát giao thông số 6 xác định rõ các ngã tư.
Những ngã ba, ngã tư mà trọng điểm mà hay thường xuyên ùn ứ.
Cũng như là lưu lượng phương tiện đông để bố trí lực lượng.
Cũng như là đưa ra những giải pháp sao cho phù hợp để mà hạn chế.
Ùn tắc cũng như là tai nạn giao thông đáng tiếc có thể xảy ra.
Trước tình trạng giao thông diễn ra căng thẳng trong những ngày cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã gấp rút khảo sát địa bàn.
Đối với từng tuyến đường ra vào thành phố.
Để bố trí lực lượng cảnh sát giao thông, điều hòa, phân luồng giao thông.
Theo giờ cao điểm sáng chiều.
Nghiên cứu tổ chức giao thông tại bến xe Mỹ Đình và bến xe Giáp Bát.
Theo phương án liên ngành đã thống nhất.
Trong đó, tập trung hạn chế các loại xe khách chạy xuyên tâm thành phố.
Xử lý nghiêm các xe vòng vo, đón trả khách không đúng quy định.
Bên cạnh đó, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cho rằng.
Ngoài những giải pháp trên thì ý thức của người tham gia giao thông.
Cũng góp phần quan trọng trong việc giảm thiểu tình trạng ùn tắc.

Hơn nữa, các kế hoạch điều chỉnh phương án tổ chức giao thông cần được thực hiện nhanh gọn.
Hạn chế ảnh hưởng tới việc đi lại của nhân dân.
Cùng với đó, ý thức tự giác chấp hành luật giao thông của mỗi người dân.
Cũng góp phần không nhỏ tới việc giảm bớt căng thẳng về giao thông dịp cuối năm tại Hà Nội.
Để đảm bảo công tác thu phí tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình hiệu quả.
Hạn chế trường hợp gian lận, trốn phí, thu đúng thu đủ và tránh thất thu.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam vừa đưa ra phương án xử lý tính hai lần mức cước phí.
Theo mức ứng với lộ trình dài nhất và phải bồi thường tiền thẻ đã mất.
Kể từ ngày 30 tháng 9 năm 2013, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Đã đưa thẻ điện tử vào sử dụng tại tất cả các trạm thu phí trên toàn tuyến cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Tuy nhiên, qua quá trình quản lý vận hành tuyến đường từ khi đưa vào khai thác cho đến nay.
Cho thấy đã xuất hiện các trường hợp lái xe có hành vi gian lận.
Khai báo mất thẻ để đổi thẻ đầu vào nhằm mục đích gian lận cước phí.
Theo phương án xử lý thì lái xe làm mất thẻ kiểm soát đường cao tốc.
Không xuất trình được thẻ kiểm soát đầu vào đường cao tốc tại các đầu ra.
Phải bồi thường giá trị phát hành vé thẻ là 200.000 đồng.
Và phải trả hai lần mức cước phí theo mức ứng với lộ trình dài nhất trong biểu cước phí.
Thời điểm áp dụng kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 2 năm 2000.